Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chương trình Alo 114 phát sóng hàng tuần trên INTV.
Chương trình do truyền hình Công an Nhân dân phối hợp với Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm thời tiết nắng nóng như hiện nay, tình hình cháy nổ tiếp tục dự báo có diễn biến phức tạp, đặc biệt là trong các khu dân cư.
Liên tục những vụ cháy nhà dân xảy ra trên cả nước gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Thực tế đó cho thấy là công tác phòng ngừa cháy nổ, trang bị kiến thức về phòng cháy chữa cháy tại các khu cụm dân cư phải được tập trung đẩy mạnh hơn nữa.
Nội dung sẽ có trong tiểu mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
Rạng sáng ngày 17 tháng 8, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và.
Cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng nhận được tin báo cháy xưởng gỗ tại thôn Ngô Yến, xã An Hồng, huyện An Dương.
Rất may vụ cháy không có thương vong về người, nhưng hàng trăm mét vuông nhà xưởng và thành phẩm bị thiêu rụi.
Nguy cơ cháy lan do nhiều vật liệu dễ cháy.
Năm xe chữa cháy, xe cứu nạn cứu hộ và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường thực hiện nhiệm vụ và nhanh chóng xử lý vụ cháy. Vào khoảng 14 giờ 30 phút chiều ngày 17 tháng 8, một vụ hỏa hoạn xảy ra tại nhà trưng bày hiện vật thuộc Bảo tàng Lịch sử Thừa Thiên Huế, nằm trong khuôn viên di tích Quốc Tử Giám Triều Nguyễn. Nhận tin báo.

phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố hải phòng nhận được tin báo cháy sưởng gỗ tại thôn ngô yến xã an dương
phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố hải phòng nhận được tin báo cháy sưởng gỗ tại thôn ngô yến xã an hồng huyện an dương

phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố hải phòng nhận được tin báo cháy sưởng gỗ tại thôn ngô yến xã an dương

Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.